Khoảng giờ ngày hôm nay sáu tháng 7, xưởng mộc của công ty Lục Trường Phát, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng cứu hỏa đã điều hàng chục xe chữa cháy đến hiện trường dập lửa.
Các lực lượng tại chỗ đã hỗ trợ di rời người và tài sản của các hộ chung quanh ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Hàng trăm hộ dân ở trung cư cạnh đó cũng đã được sơ tán tạm thời.
Do thời điểm xảy ra hỏa hoạn trong xưởng chứa rất nhiều gỗ kê thành từng lớp đến nóc xưởng nên ngọn lửa lan nhanh và bốc cao.
Phải đến 5 giờ sáng ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn.
Toàn bộ nhà xưởng hơn 300 m hai đã bị thiêu dụi, thiệt hại ước tính hàng chục tỷ đồng.
Rất may là không có thiệt hại về người và đám cháy cũng không lan sang các hộ dân chung quanh.